Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn dẫn đầu đoàn tiếp xúc cử tri đơn vị thành phố Cần Thơ.
Có buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp lần thứ tư Quốc hội khóa 14 tại thị trấn Cờ Đỏ, huyện Cờ Đỏ.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã ghi nhận 19 ý kiến của cử tri xoay quanh các vấn đề cụ thể.
Đề nghị Quốc hội tiếp tục bổ sung các quy định cứng rắn hơn để ngăn chặn tình trạng vi phạm pháp luật.
Và xử lý nghiêm các vụ án đặc biệt nghiêm trọng để gian đe xã hội.
Tình trạng phân bón giả hoành hành, đầu ra của sản phẩm đang gặp khó.
Nông nghiệp địa bàn Cờ Đỏ có nhiều mô hình lớn, cánh đồng mẫu nhưng giá cả còn bấp bênh.
Đề nghị Quốc hội làm sao xây dựng các mô hình điểm cho địa phương đạt mục đích ổn định được giá nông sản.
Để người dân sống được nhờ nông nghiệp.
Các cử tri đề nghị cần có giải pháp kêu gọi nhà đầu tư, doanh nghiệp về đầu tư thêm nữa cho cờ đỏ.
Để phát triển mạnh nông nghiệp, vừa thay đổi bộ mặt, vừa nâng cao thu nhập cho bà con.
Cử tri còn đề xuất nhà nước cần quản lý chặt vấn đề an ninh mạng để ngăn chặn các thông tin trái chiều.
Phản động, nói xấu nhà nước để người dân không phải tiếp xúc với các thông tin xấu.
Ảnh hưởng đến tư tưởng của người dân.
Tiếp thu và trả lời ý kiến cử tri, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Mong muốn huyện Cờ Đỏ sớm trở thành huyện nông thôn mới.
Đề nghị bà con cần tập trung chăm lo làm ăn phát triển kinh tế.
Đồng thời đề nghị chính quyền địa phương cần quan tâm và có biện pháp cụ thể.
Phù hợp để giúp bà con dân tộc Khmer thoát nghèo bền vững.
Cũng theo ông Trần Thanh Mẫn, hiện nay mạng xã hội rất phức tạp.
Kỳ họp Quốc hội này có đưa ra dự thảo luật an ninh mạng.
Thời gian tới chắc chắn sẽ quản lý mạng xã hội chặt chẽ hơn.